Kính thưa quý vị, hôm nay ngày 13 tháng 9, phiên tòa xét xử 94 bị cáo trong vụ băng áo cam.
Gây náo loạn tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh kết thúc phần tranh luận.
Trước khi bước vào phần nghị án, các bị cáo nói lời sau cùng tại phiên tòa.
Dự kiến hội đồng xét xử sẽ tuyên án các bị cáo vào ngày 18 tháng 9 tới.
Là người đầu tiên nói lời sau cùng, bị cáo Mai Nguyễn Xuân Thành xin hội đồng xét xử.
Xem xét giảm nhẹ hình phạt do lúc bị cáo gây án còn còn nhỏ, là trụ cột chính trong gia đình.
Tại phiên tòa, bị cáo Dương Đại Trí cũng cho biết những ngày tạm giam tạm giữ đã rất ăn năn.
Về hành vi của mình. Vì vậy, xin hội đồng xét xử xem xét các tình tiết giảm nhẹ do có con nhỏ.
Cha mẹ già. 92 bị cáo còn lại trong vụ án cũng bị khởi tố về các tội danh cố ý gây thương tích.
Hủy hoại tài sản và gây rối trật tự công cộng cũng tỏ ra ăn năn, thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Và xin khoan hồng để sớm trở về với gia đình.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị bị cáo Mai Nguyễn Xuân Thành mức án từ 9 đến 12 năm tù.
Dương Đại Trí từ 10 đến 13 năm tù về ba tội danh trên. 92 bị cáo còn lại cũng bị đề nghị mức án từ 3 năm đến 11 năm tù.